Bộ Xây dựng. 12. Bộ Tài nguyên và Môi trường. 13. Bộ Thông tin và Truyền thông. 14. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. 16. Bộ Khoa học và Công.
Bộ Y tế. Các cơ quan ngang bộ gồm: 1. Ủy ban dân tộc. 2. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam. 3. Thanh tra Chính phủ. 4. Văn phòng Chính phủ. Nghị quyết có hiệu.
mười bảy bộ giáo dục và đào tạo
Bàn giao 4 mái ấm tình thương.
Cho 4 gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Nam Đông. 4 căn nhà đã xây dựng hoàn thiện được Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bàn giao cho 4 gia đình là ông Ta Rương Mặt.
Tới, Nguyễn Văn Hạp và bà Đoàn Thị Hạnh, trú tại địa.
hai ngân hàng nhà nước việt nam
Do thiên tai bão lụt, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã trích kinh phí 200 triệu đồng từ.
Nguồn kinh phí đóng góp của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương.
nghị quyết có hiệu lực từ ngày hai mươi ba tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một
Điều này giúp cho công tác quản lý khai báo lưu trú được kịp thời.